Thưa quý vị, Tổng công ty trực thăng miền Bắc, binh đoàn 18 đã tạm dừng tất cả các tour du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố rơi trực thăng Bell 505 ở Vịnh Hạ Long vào ngày 5 tháng 4 khiến 5 người chết.
Ngay sau khi vụ tai nạn máy bay trực thăng số hiệu VN 8650 xảy ra, Tổng công ty trực thăng Việt Nam.
Đã tạm dừng tất cả các chuyến bay du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngoài tour du lịch tại Vịnh Hạ Long, các tour ngắm cảnh bằng trực thăng ở Đà Nẵng, Điện Biên, Mai Châu, Hòa Bình.
Mùa Vàng, Mù Cang Chải, Yên Bái, Vũng Tàu, Côn Đảo cũng được yêu cầu tạm dừng chờ thông báo mới.
Đây là tour du lịch đặc biệt với mức giá rất cao, thấp nhất từ 1,9 triệu đồng cho ba vị trí ngồi ở phía sau.
Và cao nhất lên tới 6,1 triệu đồng ở vị trí ngồi cạnh phi công lái.
Và trong lúc này thì công tác tìm kiếm nạn nhân cuối cùng đang được lực lượng cứu hộ tích cực triển khai.
Và đến trưa nay thì lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể 4 trên 5 nạn nhân.
Lực lượng cứu hộ xác định vị trí và trục vớt xác trực thăng gặp nạn Bell 505 số hiệu VN 8650 đưa về đảo Tuần Châu. Xin được chuyển.
Thưa quý vị, tại Bình Định, lực lượng chức năng vừa ra quyết định tạm giữ một số lượng lớn hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Thanh Vang, chú tại Lạng Sơn điều khiển.
Vận chuyển hàng ký gửi từ Hà Nội đến các tỉnh phía Nam.
Qua kiểm tra thì phát hiện 225 viên đạn thể thao các loại, hơn 30 kg đạn sử dụng cho súng hơi.
Ba kg đạn bi sắt, ba khẩu súng bắn nỏ thể thao.
Gần 1.000 sản phẩm mỹ phẩm các loại và nhiều loại hàng hóa khác.
Tổng giá trị số hàng hóa trên 200 triệu đồng.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Đó là Võ Đức Tuấn Anh và Nguyễn Khắc Tuấn cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày năm tháng 4, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai kiểm tra và phát hiện.
Trong người hai đối tượng trên có nhiều tờ rơi với nội dung cho vay trả góp, có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Nên tổ công tác đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an phường Trảng Giài để tiếp tục làm rõ.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đã cho một số người trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Trảng Bom tỉnh Đồng Nai, tỉnh Bình Dương và huyện Di Linh, Lâm Đồng vay tiền. Khám xét nơi ở trọ của hai đối tượng.
Tại khu phố 9, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, lực lượng công an phát hiện nhiều tờ giấy ghi nội dung.
Cho người dân vay trả góp số tiền từ 5 triệu đến 20 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định trong thời gian từ ngày 15 tháng 3 năm 2023 đến ngày 30 tháng 3 năm 2023.
Đối tượng đã cho khoảng chục người vay trả góp với số tiền hơn 80 triệu đồng với lãi suất 22% một tháng.
Thu lợi bất chính số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Một vấn đề liên quan đến giáo dục.
Thưa quý vị, đây là hình ảnh mà bữa cơm tại một trường mầm non quốc tế với giá là 70.000 đồng một ngày.
Và hình ảnh này được phụ huynh có con theo học tại ngôi trường này lên tiếng phản ánh.
Vì chất lượng bữa ăn của con mình không đảm bảo như mục tiêu mà nhà trường đã cam kết trước đó.
Trong khi ở lứa tuổi mầm non thì việc ăn uống của trẻ là một trong những điều quan trọng nhất.
Quả nho chia đôi, chuối thái lát mỏng, nước cam so sánh.
Như nước lọc.
Hình ảnh được đăng tải trên Facebook cá nhân của một vị phụ huynh có con theo học.
Tại trường American Montessori International School, cơ sở Trần Hữu Dực, Hà Nội.
Phụ huynh đã nhiều lần phản ánh, nhưng chất lượng bữa ăn của các con vẫn không thay đổi.
Khi mà bỏ cái số tiền này ra cho con đi học ấy thì mình cũng chỉ mong muốn như vậy thôi.
Mong muốn là con có một cái môi trường học tốt và nó phải xứng đáng phù hợp với số tiền mình bỏ ra.
Mình cũng rất là buồn khi mà biết là.
Có những sự việc như thế xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh của phụ huynh, phóng viên truyền hình công an đã tìm hiểu rõ thực hư sự việc.
Đại diện hệ thống cơ sở mầm non này cho biết đã cho giả soát lại thông tin.
Đồng thời nhận trách nhiệm về phía đơn vị đã để xảy ra sự cố đáng tiếc này.
Để thay đổi và tạo điều kiện cho phụ huynh giám sát dễ dàng hơn.
Cơ sở này hứa sẽ gửi lên trang liên lạc với phụ huynh, đảm bảo bữa ăn được đồng đều trên toàn hệ thống.
Đồng thời, phụ huynh có thể kiểm tra bất cứ lúc nào tại cơ sở.
kiểm soát chặt chẽ liên quan đến vấn đề về các thực phẩm đầu vào của các con
Trường sẽ kiểm soát chặt chẽ liên quan cái vấn đề về các cái thực phẩm đầu vào của các con. Cuộc kiểm tra liên ngành giữa phòng giáo dục, công an và địa phương đã được thành lập.
Trong đó chỉ ra những sai phạm của cơ sở trong công tác quản lý như sai tên đăng ký.
Đây không phải là trường mầm non quốc tế như quảng cáo mà là nhóm trẻ mầm non.
Đồng thời, bằng cấp của giáo viên cũng không được đảm bảo.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng phối hợp.
Đoàn kiểm tra liên ngành đó là gồm có công an quận, Ủy ban nhân dân phường Cầu Diễn cùng với phòng giáo dục cũng có đến để tiến hành kiểm tra các nội dung liên quan.
Khi mà kiểm tra để cấp phép cho cơ sở thì cơ sở cũng đã làm cái đề án xây dựng thực hiện theo cái chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ngay khi kiểm tra thì chúng tôi cũng có yêu cầu cơ sở là tháo dỡ biển ngay, bởi vì là tên biển không đúng theo.
Đoàn kiểm tra liên ngành cũng đã yêu cầu cơ sở mầm non này phải khắc phục những tồn tại mà phụ huynh phản ánh.
Đồng thời, phải mở cuộc họp phụ huynh để thống nhất, tránh những thông tin tiêu cực làm ảnh hưởng đến tâm lý của phụ huynh và học sinh.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức tọa đàm những vấn đề lý luận về.
Thực tiễn và phát triển kinh tế tư nhân ở Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, ban tổ chức đã nhận được 12 bản báo cáo tham luận của các nhà khoa học.
Các báo cáo tập trung hướng tới thảo luận các nội dung như làm rõ vai trò, đóng góp của khu vực kinh tế tư nhân trong phát triển kinh tế xã hội.
Nêu ra các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, tạo điều kiện cho kinh tế tư nhân phát triển.
Ngoài ra, tọa đàm chỉ ra những mặt trái tác động đến lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội, xuất phát từ quá trình phát triển kinh tế tư nhân gây ra.
Và một số đề xuất, kiến nghị nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong phát triển kinh tế tư nhân.
Tọa đàm đã đóng góp vào việc nghiên cứu lý luận và thực tiễn trong việc tạo môi trường an toàn, bình đẳng trong kinh tế tư nhân.
Căn hộ khách sạn, căn hộ du lịch nghỉ dưỡng, văn phòng lưu trú sẽ được cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nếu đủ điều kiện.
Đây là một trong những nội dung mới nhất trong Nghị định số 10 năm 2023 của Chính phủ về sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định.
Hướng dẫn thi hành luật đất đai vừa được Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà ký ban hành vào ngày.
để được cấp giấy chứng nhận các khách sạn sẽ được cấp giấy chứng nhận
Các công trình này phải đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của pháp luật về đất đai, xây dựng, kinh doanh bất động sản.
Nghị định cũng quy định sau khi hoàn thành công trình, chủ đầu tư có trách nhiệm gửi Sở Tài nguyên và Môi trường các giấy tờ.
Như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, chứng từ thực hiện nghĩa vụ tài chính của chủ dự án.
Trường hợp có thay đổi nghĩa vụ tài chính thì phải nộp chứng từ chứng minh việc hoàn thiện nghĩa vụ tài chính đối với sự thay đổi đó.
Trừ trường hợp được miễn hoặc chậm nộp theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó thì chủ đầu tư phải nộp bản thiết kế, thông báo cho phép chủ đầu tư nghiệm thu hạng mục công trình.
Danh sách các tài sản gồm các thông tin của tài sản, diện tích đất, diện tích xây dựng sử dụng chung, sử dụng riêng của từng tài sản.
Nghị định 10 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng 5 năm 2023.
Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã nhận công.
Hàm của Tổng cục Hải quan Trung Quốc vừa thông báo về kết quả kiểm tra trực tuyến doanh nghiệp khoai lang Việt Nam xuất khẩu sang thị trường nước này.
Theo đó, 70 vùng trồng và 13 cơ sở đóng gói khoai lang đã được cấp phép.
Hiện Cục Bảo vệ Thực vật đã gửi văn bản thông báo tới các địa phương để chủ động thông tin cho chủ sở hữu mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói.
Từ đó thì những cơ sở này sẽ lập kế hoạch và chuẩn bị mọi điều kiện theo yêu cầu của Trung Quốc để kịp thời xuất khẩu trong vòng một tháng tới đây.
Vâng thưa quý vị, vùng cát ven biển phía nam của tỉnh Quảng Bình nhiều năm trước được xem là nơi có lượng nước ngọt ngầm dồi dào và trong sạch do được lọc tự nhiên qua nhiều lớp cát dày.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, người dân phản ánh nguồn nước ngầm bị sụt giảm nhiều và bị nhiễm phèn nặng đến mức không thể dùng cho sinh hoạt, khiến cho cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Những năm trước đây, để có nước.
Ngọt phục vụ sinh hoạt hàng ngày, người dân vùng biển Bãi Ngang, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình chỉ cần khoan vài mét xuống đất cát là đã có nước.
Thế nhưng, khoảng gần 5 năm trở lại đây, do mực nước ngầm sụt giảm, nguồn nước bị nhiễm phèn nặng nên việc tìm nguồn nước sạch để sử dụng của người dân gặp nhiều khó khăn.
Tôi lại ra đây 20 năm rồi mà 5 năm là nước là ô nhiễm, là trong là điều kiện là trừ trong nước là.
Bẩn là giờ cấp trên là ủng hộ nước cho bà con chúng tôi để là có nước sạch uống và sử dụng cái nước hơi bẩn.
Xã Ngư Thủy Bắc hiện có gần 1.200 hộ dân thì có đến hơn 50% số hộ thiếu nước sạch để sinh hoạt.
Hầu hết các hộ dân ở đây đều phải sử dụng đến bình nước lọc hoặc mua nước sạch để phục vụ nhu cầu ăn uống.
Nhưng cũng không đảm bảo bởi chỉ sau 2 đến 3 ngày, những thỏi lọc cũng bám đầy phèn.
Mấy năm nay chứ cũng làm hết giếng, cũng soi mót hết cỡ, đâm nhiều nhiều giếng nhưng mà cũng vẫn không được.
Hy vọng là tới tương lai 5 2 năm gì nữa để có cái nước sạch cho dân, chứ giờ là dùng không nổi đâu.
Vì thay cứ 2 ngày thay cứ cái bình lọc liên tục đó nhưng mà nước vẫn bẩn làm hôi lắm.
Hiện tại so với 7 năm về trước thì nguồn nước là hạ thấp xuống khoảng tầm 2 mét và phèn, nhiễm phèn rất nặng.
Ảnh hưởng đến đời sống, cuộc sống của.

Cũng như là đời sống vật chất tinh thần của bà con. Không chỉ xã Ngư Thủy Bắc mà nhiều địa phương vùng cát phía Nam tỉnh Quảng Bình.
Việc sụt nguồn nước ngầm đang trong tình trạng báo động, cùng với đó là tình trạng nước nhiễm phèn nặng.
Khiến cho người dân gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt vì không có nước sạch.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Hiệp hội Du lịch Kiên Giang mới đây đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cùng các đơn vị có liên quan với mong muốn được sự quan tâm, hỗ trợ nhằm điều chỉnh giá vé máy bay.
Để thu hút lượng khách đến với địa phương trong thời gian tới.
Qua quá trình tìm hiểu nguyên nhân và khảo sát thực tế tại địa phương.
Hiệp hội Du lịch Kiên Giang xác định nguyên nhân chính tác động đến nguồn khách du lịch vào Phú Quốc giảm mạnh.
Là từ chi phí vé máy bay tăng cao so với thời điểm cùng kỳ và các năm trước.
Giá vé khứ hồi hiện tại và dịp lễ sắp tới giao động 7 8 triệu đồng một người.
Do đó, nhiều khách du lịch đã lựa chọn điểm du lịch khác để thay thế.
Hiệp hội Du lịch Kiên Giang cho biết, hoạt động du lịch Phú Quốc chủ yếu phụ thuộc vào 80% đường bay.
Từ các địa phương khác đến đảo Ngọc, vì đây là đường vận tải phổ biến và tiết kiệm thời gian.
Vì vậy, khi chi phí vé máy bay tăng cao, vô tình tạo ra một rào cản lớn đến việc lựa chọn của du khách.
Khi có nhu cầu đến tham quan du lịch tại Phú Quốc.
Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE sáng ngày 6 tháng 4 vừa công bố quyết định.
Chuyển cổ phiếu HNG của công ty cổ phần nông nghiệp quốc tế Hoàng Anh Gia Lai.
Mã chứng khoán HNG từ diện cảnh báo sang kiểm soát kể từ ngày 12 tháng 4.
Lý do được Jose đưa ra là vì lợi nhuận sau thuế của công ty mẹ năm 2021 và 2022.
lần lượt là âm một một trăm mười chín bốn mươi ba tỷ đồng và âm ba năm trăm bảy mươi sáu bốn mươi năm tỷ đồng

Theo báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán của Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Đây là trường hợp chứng khoán bị kiểm soát theo quy định tại điểm B khoảng 1 điều 38.
Quy chế niêm yết và giao dịch chứng khoán niêm yết.
Ban hành theo quy định số 17 QD HDTV ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Của Hội đồng thành viên Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam.
Về tình hình kinh doanh trong quý tư năm 2022.
HNG ghi nhận doanh thu giảm hơn nữa về còn 152 tỷ đồng.
Khấu trừ chi phí, HNG lỗ ròng 2.793 tỷ đồng.
lũy kế năm hai nghìn hai mươi hai
2022, HNG ghi nhận doanh thu 742 tỷ đồng, giảm 38,2% so với cùng kỳ.
Kết quả, HNG lỗ gần 3.576,5 tỷ đồng.
Nâng tổng lộ lũy kế đến cuối năm 2022 lên 7.003,5 tỷ đồng.
Tương đương hơn nửa tổng vốn cổ phần của Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Trừ đi chênh lệch tỷ giá hối đoái là 2.217,7 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu của HNG giảm 49,4% về còn hơn 3.034 tỷ đồng.
Nhiều.
Doanh nghiệp năng lượng tái tạo đã đồng loạt báo lỗ trong năm vừa qua.
Khi phải đối diện với nhiều thách thức như thay đổi của chính sách mua điện.
Và tác động kéo dài của đại dịch Covid-19.
Ghi nhận cho thấy đã có 23 công ty hoạt động trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Công bố các chỉ tiêu tài chính năm 2022.
Trong số này có đến 13 công ty báo lỗ.
Điển hình như công ty cổ phần đầu tư năng lượng Nam Phương.
Lỗ sau thuế 372,4 tỷ đồng, trong khi cùng kỳ năm trước có lãi 1,6 tỷ đồng.
Một số công ty khác thậm chí còn thua.
Lỗ qua nhiều năm như công ty cổ phần công nghiệp năng lượng Ninh Thuận.
Lỗ hơn 106 tỷ đồng năm 2022, trong khi năm 2021 chi lỗ 22,76 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư năng lượng Hoàng Sơn 2 lỗ ròng năm 2021 là 80 tỷ đồng.
Sang năm 2022 tiếp tục lỗ 66,5 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do nhiều chủ đầu tư điện gió không kịp đóng điện kịp tiến độ.
Theo quy định FIT hết hiệu lực, thay đổi của chính sách mua điện.
và tác động kéo dài của đại dịch Covid-19.
Bên cạnh đó.
Các dự án năng lượng tái tạo thường có nhu cầu lớn về vốn nhưng rủi ro cao.
Do công suất và sáng lượng phụ thuộc vào thời tiết khí hậu.
Khiến thời gian thu hồi vốn có thể kéo dài.
Trong khi đó, các tổ chức tài chính ngân hàng thương mại chưa sẵn sàng cho vay.
Hoặc có cho vay thì lãi suất cao.
Sáng nay ngày 6 tháng 4, Tổng cục Thống kê công bố tình hình lao động việc làm.
Quý I năm hai nghìn.
Theo đó, số người có việc làm nhìn chung trên toàn quốc vẫn tiếp tục tăng.
So với quý trước.
Tuy nhiên, có sự sụt giảm tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu.
Tập trung đa số ở các ngành dệt may, da dày, sản xuất linh kiện và sản phẩm điện tử.
Số lao động có việc làm ở thành phố Hồ Chí Minh giảm 0,4%, Vũng Tàu giảm 2,6.
Bình Phước giảm gần 4,0%.
Tỷ lệ thất nghiệp cao nhất thuộc về đồng bằng sông Cửu Long với 2,6.
Tương ứng với gần 220.000 người thất nghiệp.
Tiếp theo là vùng Đông Nam Bộ với 2,63%, tương ứng với gần 263.000 người thất nghiệp.
So với quý trước, tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động tăng lên ở hai vùng là.
Đồng bằng sông Hồng tăng 0,27 điểm phần trăm, tương ứng với tăng gần 30,2 nghìn người.
Và vùng đồng bằng sông Cửu Long tăng 0,18 điểm phần trăm, tương ứng tăng khoảng 17,5 nghìn người.
Nguyên nhân là do nhiều doanh nghiệp ở các ngành nghề địa phương cắt giảm đơn hàng.
Đã diễn ra từ quý 4 năm 2022 và tiếp tục tiếp diễn sang quý 1 năm 2023.
Dẫn đến hàng trăm ngàn người lao động.
Bị giảm giờ làm, mất việc làm, ảnh hưởng tới đời sống của người lao động.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam gồm 8 tỉnh thành phố: Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang.
Là một trong những vùng kinh tế năng động nhất, quan trọng vào tăng trưởng kinh tế của cả nước.
Với 35% GRDP.
Tuy nhiên, khu vực này vẫn đang tồn tại những hạn chế, điểm nghẽn kiềm chế sự phát triển logistics của vùng.
Chưa tương xứng.
Đây là một trong những vấn đề được nêu ra tại buổi tọa đàm phát triển dịch vụ logistics.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, thúc đẩy cho xuất khẩu và nhập khẩu hàng hóa.
Được tổ chức vào sáng ngày 6 tháng 4 năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đại diện Cục Hải quan các sở ngành vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam và các hiệp hội doanh nghiệp công ty xuất nhập khẩu.
Kinh doanh kho bãi, cảng, đại lý thủ tục hải quan đã thẳng thắn nêu quan điểm.
Và chia sẻ khó khăn mà ngành logistics đang đối mặt.
Trong đó nổi bật vẫn là hạ tầng giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả vùng Đông Nam Bộ nói chung đang thiếu tính kết nối, thiếu đồng bộ.
Gây tắc nghẽn trong vận chuyển hàng hóa, làm tăng chi phí về logistics của các doanh nghiệp.
Kết nối giao thông đường bộ, đường thủy và quy hoạch cái hệ thống trung tâm logistics.
Hệ thống cảng biển, hệ thống.
ICD Depot chúng ta theo quan điểm cá nhân tôi là nó cũng còn khá là manh mún.
Và nói thẳng ra là hơi trên giấy thì khá là nhiều.
Thế tuy nhiên cái tốc độ triển khai thì cũng khá là chậm.
Thế thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái tốc độ phát triển của ngành logistics của khu vực.
Bên cạnh đó, đại diện Cục Hải quan các tỉnh cũng nhận thức vai trò và trách nhiệm.
Trong việc phát triển và nâng cao chất lượng dịch vụ logistics của các doanh nghiệp.
Thông qua hoạt động cải cách thủ tục hành chính về hải quan.
Thuận lợi thương mại, giảm thời gian thông qua hàng hóa xuất nhập khẩu.
Giảm chi phí làm thủ tục hải quan cho doanh nghiệp.
Riêng Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh là tôi ký quy chế phối hợp với lại các hiệp hội.
Ngay cái hiệp hội Logistics Việt Nam thì chúng tôi ký kết quy chế trước.
Xong rồi mới ký kết quy chế phối hợp với lại Hiệp hội Logistics thành phố.
Để làm chi?
Để chúng ta gắn kết với nhau, trao đổi thông tin với nhau.
Và chúng ta tổ chức những lớp tập huấn đào tạo.
Một cái nội dung nữa.
Đó là xây dựng chính sách.
Chính ra các hiệp hội là người có nhiều kiến nghị nhất.
Nhiều cái đề nghị nhất.
Cho nên khi chúng tôi mở những cái buổi gặp gỡ với nhau.
Là các anh chị là tham gia nhiều ý kiến nhất.
Mà chính tham gia như vậy thì cái chính sách đưa ra nó mới phù hợp với thực tiễn.
Trong đề án phát triển ngành logistics trên địa bàn đến năm hai nghìn.
định hướng đến năm hai nghìn ba mươi
Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng chiến lược phát triển logistics.
Trở thành dịch vụ mũi nhọn.
Của thành phố chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong cơ cấu GRDP.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần chính phủ có chính sách kêu gọi.
Và hỗ trợ đầu tư trung tâm logistics.
Ngoài ra, sự thiếu hụt về nguồn nhân lực chất lượng cao và logistics.
Cũng đang là rào cản.
Khiến cho hoạt động này tại khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chưa thật sự phát triển.
Thưa quý vị, kinh tế đêm được thành phố Hồ Chí Minh xác định là một trong những giải pháp chiến lược.
Để thúc đẩy sự phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Trong năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu thu hút 3,5 triệu lượt khách.
Và để đạt được con số này, việc phát triển kinh tế đêm là điều cần thiết.
Trong đó, nét văn hóa ẩm thực đường phố được nhận định là sản phẩm dịch vụ nổi bật.
Đòn bẩy cho chiến lược phát triển mô hình kinh tế đêm tại tp hcm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vào mỗi tối, các cửa hàng thời trang trên các tuyến đường Nguyễn Trãi.
Quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã trở nên tấp nập trở lại với kẻ bán người mua.
Hay với phố đi bộ Bùi Viện, phố đi bộ Nguyễn Huệ, chợ đêm Bến Thành.
Đều nhộn nhịp du khách người dân đến tham quan mua sắm.
Ngoài những sản phẩm dịch vụ kể trên, để thu hút được lượng khách hàng đông đảo như thế này.
Không thể bỏ qua sự góp mặt của những món ẩm thực đường phố nằm trải dài theo các con phố.
Bao gồm cả các gánh hàng rong lẫn các cửa hàng.
Thường thì em cũng thường xuyên đi ăn ẩm thực ở các đường phố.
Như là ẩm thực đường phố ở Nguyễn Thượng Hiền và ngoài phố Bùi Viện.
Thật ra là không cần phải sang trọng bởi vì đường phố thì nhiều khi nó tự nhiên hơn.
Và nó hòa mình với thiên nhiên nhiều hơn là ở trong những cái tiệm sang trọng.
Chúng ta có đến 6 đến 6 7 món ăn của Việt Nam được ghi vào cái World.
Có nghĩa là cái món ăn hè phố nổi tiếng trên thế giới.
Do vậy thì cái mà chúng ta cần đáng lẽ.
Với cái ẩm thực đa dạng và phong phú này, chúng ta cần phải khai thác sớm hơn nữa và nhiều hơn nữa.
Tại vì người ta du lịch theo cái phong thái là người ta tìm hiểu cái văn hóa đó.
Thì cái món ăn hè phố là một trong những yếu tố rất là quan trọng khi mà kết hợp du lịch.
Do vậy tôi cho rằng là chúng ta cần phát triển nhiều hơn ở cái khu vực này.
Không sai khi nói rằng ẩm thực đường phố là một phần không thể thiếu của thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi lẽ ngoài phố Tây Bùi Viện, còn có rất nhiều tuyến phố về.
Đêm với nhiều người dân tập trung ở những điểm ăn đêm, chợ đêm phổ biến.
Chính vì vậy mà ẩm thực đường phố dần trở thành một điểm nhấn đặc biệt.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách quốc tế.
Tuy vậy, để thực sự tạo bước đột phá, ngoài ẩm thực, mua sắm.
Vẫn còn nhiều điều mà thành phố cần phải làm trong thời gian tới.
Thì hầu hết các địa phương, trong đó có Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có một sự đầu tư nhất định.
Cho cái xây dựng của những cái khu vực phố đi bộ hay là chợ đêm.
Đó là những cái động thái ban đầu và chúng ta cần một cái định hướng quy hoạch trong việc là khai thác.
Và phát huy cái giá trị kinh tế đêm và tạo nên một cái dấu ấn thương hiệu của thành phố Hồ Chí Minh.
Giả sử như là thành phố là không ngủ để làm sao mà quảng bá cái sự sẵn sàng để đón khách.
Thì như vậy thì chúng ta sẽ có cái cơ hội để tiếp cận đối với khách hàng.
Năm 2023, chúng tôi sẽ cùng ngồi với quận huyện và các doanh nghiệp, các chuyên gia du lịch.
Để chọn lọc những sản phẩm thực sự đặc trưng, phát triển bộ sản phẩm đặc trưng.
Cho điểm đến du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Và trên cơ sở các sản phẩm đặc trưng này thì chúng tôi sẽ có chiến lược đầu tư.
Trong thời gian ngắn hạn, trung hạn và dài hạn để trong thời gian tới.
Sản phẩm du lịch thành phố Hồ Chí Minh sẽ có điểm nhấn hơn.
Theo dự báo, kinh tế đêm có thể đem lại doanh thu dịch vụ cao gấp 2-3 lần so với ban ngày.
Và rõ ràng, thành phố Hồ Chí Minh có đủ tiềm năng để phát triển loại hình này.
Tuy vậy, để làm kinh tế đêm hiệu quả, các chuyên gia cho rằng.
Cần sự vào cuộc, sự huy động nguồn lực của cả chính quyền thành phố.
Các sở ban ngành, người dân địa phương.
Bởi lẽ đích đến cuối cùng là sản phẩm ẩm thực khi phát triển.
Phải tạo được sự thu hút với du khách, từ đó mới có sức sống.
Và góp phần vào sự phát triển cho kinh tế đêm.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.